Tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2017 với chủ đề Quảng Ngãi hợp tác đầu tư và phát triển.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng tham dự và chỉ đạo hội nghị. Cùng tham dự có các nhà đầu tư, tài chính, các hiệp hội trong nước và các nước Nhật Bản, Mỹ, Hàn Quốc, Singapore và Trung Quốc.
Quảng Ngãi hiện có 5 khu kinh tế, khu công nghiệp, trong đó khu kinh tế trọng điểm Dung Quất là lợi thế liên kết vùng, khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Trong 10 tháng năm 2017, Quảng Ngãi đã thu hút 88 dự án với tổng vốn đăng ký hơn 74.000 tỷ đồng, trong đó 6 dự án FDI hơn 275 triệu đô la Mỹ.
Với tiềm lực sẵn có, Quảng Ngãi có thể đón các nhà đầu tư trong nước, quốc tế ở nhiều lĩnh vực trọng điểm như hóa dầu, cơ khí chế tạo.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chỉ đạo tỉnh Quảng Ngãi rà soát lại quy hoạch trên cấu trúc nền kinh tế, trên cơ sở tiềm năng của vùng.
Ưu tiên đầu tư lĩnh vực trên nền tảng sẵn có như lọc hóa dầu, cơ khí, ô tô, luyện kim, năng lượng, phát triển kinh tế biển.
Công nghiệp phụ trợ có giá trị gia tăng lớn, tăng cường liên kết vùng các tỉnh khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh, các nhà đầu tư cần thực hiện đúng cam kết đầu tư, bảo vệ môi trường.
Chính phủ sẽ hỗ trợ nhà đầu tư qua thể chế, chính sách tốt hơn.
Tại hội nghị, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã trao quyết định chứng nhận đầu tư cho 14 dự án với tổng vốn 9.000 tỷ đồng.